Nga hôm qua thông báo đưa vào danh sách đen 49 công dân Anh, theo đó cấm các nhân vật này nhập cảnh vào Nga.
Danh sách trên bao gồm 20 nhân viên liên quan đến lĩnh vực quốc phòng và 29 nhân vật trong giới truyền thông.
Trong số này có Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Anh Jeremy Quinn và một số nhà báo thuộc hãng BBC, tờ Financial Times và tờ The Guardian.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, động thái trên nhằm đáp trả các biện pháp chính phủ Anh áp đặt đối với các nhà báo hàng đầu của Nga và những người đứng đầu các công ty quốc phòng của nước này.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, các nhà báo Anh trong danh sách này liên quan đến việc cố tình phổ biến thông tin sai lệch và phiến diện về Nga, cũng như các sự kiện tại Ukraine và Donbass.
Tuyên bố cho rằng những đánh giá thiên lệch của các nhà báo này góp phần gây ác cảm đối với Nga trong xã hội Anh.
Trong khi đó, 20 nhân vật có liên quan tới ngành công nghiệp quốc phòng.
Anh đã tham gia vào việc đưa ra các quyết định cung cấp vũ khí cho Ukraine.